Huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức cưỡng chế thu hồi đất đối với hai hộ dân tại xã Thống Nhất.
Với tổng diện tích là 3.462 m2 đất nông nghiệp để bàn giao cho các nhà thầu triển khai thi công cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Theo đúng trình tự pháp luật quy định.
Hai hộ dân bị cưỡng chế là hộ ông Liêu Văn Dưỡng, bà Trần Thị Tư và hộ ông Liêu Văn Ly, bà Trần Thị Kim.
Đều trú tại thôn Đồng Cao. Đây là hai trong số 46 hộ dân còn lại chưa đồng ý nhận tiền đền bù.
Để triển khai dự án cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Trước đó, huyện Hoành Bồ đã triển khai 6 tổ công tác xuống các hộ dân để vận động, tuyên truyền, đối thoại với các hộ dân.
Lãnh đạo tỉnh và huyện Hoành Bồ đã nhiều lần trực tiếp gặp gỡ các hộ gia đình để nắm bắt tâm tư, tháo gỡ vướng mắc của các hộ. Đường cao tốc đi sát vào nhà tôi.